Tuy nhiên, màn trình diễn của tiền đạo người Argentina sau gần 2 tháng ở sân Stamford Bridge.
Là tương đối nhạt nhòa với vỏn vẹn 3 bàn thắng.
Trong giao kèo mượn Higuain, Chelsea có quyền mua đứt với giá 36 triệu euro vào cuối mùa.
Hoặc trả thêm 18 triệu euro để mượn thêm một mùa nữa.
Dù vậy, theo thông tin mới nhất, rất có khả năng The Blues sẽ không kích hoạt bất cứ điều khoản nào.
Và trả ngôi sao 31 tuổi về Juventus khi anh không chứng minh được giá trị của mình.
Thế nhưng vẫn có lý do để Gonzalo Higuain được Chelsea giữ lại dù đội bóng này không thực sự muốn.
Đó là án cấm chuyển nhượng hai mùa đang treo lơ lửng trên đầu của The Blues.
Câu lạc bộ thủ đô London đã bị FIFA bác đơn kháng cáo và nếu cả tòa án trọng tài thể thao.
Cũng chẳng thể trợ giúp, họ sẽ không thể mua sắm vào mùa hè tới.
Khi đó, nếu trả Gonzalo Higuain về Juventus, Chelsea sẽ rơi vào cảnh thiếu tiền đạo.
Bởi vậy, có lẽ Sarri cũng như các cổ động viên của The Blues.
Giờ chỉ nên hy vọng rằng Gonzalo Higuain sẽ tìm lại phong độ và bản năng sát thủ của mình.
Trong 2 tháng cuối mùa giải năm nay.
Trở về tập trung cùng đội tuyển Pháp, tiền vệ Paul Pogba bất ngờ chia sẻ về giấc mơ khoác áo Real Madrid.
Động thái này khiến người hâm mộ của Manchester United khá lo lắng về tương lai của tiền vệ tài năng này.
Như tôi đã từng chia sẻ, Real Madrid là giấc mơ của bất kỳ cầu thủ nào.
Đó là một trong những đội bóng lớn nhất thế giới.
Ngoài ra, Real còn có Zidane làm huấn luyện viên và ai yêu bóng đá đều muốn làm việc với ông ấy.
Tuy nhiên, hiện tại tôi đang ở Manchester.
Chúng ta không biết tương lai sẽ ra sao, nhưng tôi sẽ khoác áo MU và hạnh phúc ở đây.
Paul Pogba năm nay 26 tuổi, hiện đang giữ kỷ lục là cầu thủ đắt giá nhất trong lịch sử của Manchester United.
Khi chuyển đến câu lạc bộ này từ Juventus vào mùa hè năm 2016 với giá 89 triệu bảng.
Hợp đồng của Pogba với MU còn thời hạn đến tháng 6 năm 2019.
Dưới thời của huấn luyện viên Ole Gunnar Solskjaer, tiền vệ người Pháp đang thi đấu cực kỳ hay.
Khi đóng góp cho Quỷ Đỏ 9 bàn thắng và 7 pha kiến tạo sau 19 trận.
Con số này hơn hẳn những gì anh đã làm được trong hơn một năm trước đó dưới sự dẫn dắt của Jose Mourinho.
Chưa bao giờ đánh đôi cùng nhau tại Miami Open, nhưng hai nhà cựu vô địch của giải.
Novak Djokovic và Roger Federer đã được chọn để cắt băng khánh thành sân trung tâm ở địa điểm mới.
Tổ hợp của sân Miami Gardens gồm 12 sân thi đấu và 18 sân tập, trong đó sân trung tâm Hard Rock Stadium có sức chứa 13.800 khán giả.
Trong bối cảnh vắng mặt Rafael Nadal do chấn thương không thể tham dự, Novak Djokovic và Roger Federer được đánh giá là hai ứng cử viên nặng ký nhất cho chức vô địch Miami mở rộng năm nay.
tay vợt người sheffield đang hướng đến một cuộc chiến đấu
Đoạt danh hiệu thứ bảy tại đây để vượt qua huyền thoại Agassi và trở thành người vô địch Miami Open nhiều nhất lịch sử.
Trong khi đó, đây là năm thứ 18 Roger Federer đến Miami với hành trang vỏn vẹn có 3 chức vô địch, cùng cắt băng khánh thành khai trương sân Hard Rock Stadium.
Còn có tay vợt số 1 thế giới Naomi Osaka và Serena Williams đang giữ kỷ lục vô địch Miami Open với 8 lần đăng quang tại đây.
hãy cùngưa donate cho mỗi người nhất biết về ch courses và manners và cho loạiiosa nhất
thời kỷ lạ ch spielt bayernien
Mùa giải F2 trong màu áo của đội Prema. Chặng đua đầu tiên với Schumacher con được diễn ra ở Bahrain vào cuối tháng này.
Đó được coi là bước đệm để Mick có thể lên F1 như người cha huyền thoại của mình.
Tôi chưa bao giờ gặp vấn đề khi được so sánh với cha. So sánh với tay đua hay nhất lịch sử là mục tiêu của bất cứ người nào.
Với tôi, cha là người đặc biệt, một thần tượng, thật tự hào khi được đặt tên mình cạnh cha, bởi tôi còn phải học hỏi và tiến bộ rất nhiều.
Michael Schumacher chịu tổn thương não sau vụ tai nạn trượt tuyết hồi tháng 12 năm 2013.
Kể từ đó, tay đua từng 7 lần vô địch F1 không còn xuất hiện trước công chúng.
Gia đình của Schumacher cho rằng giữ sự riêng tư là điều mà ông mong muốn.
Mick gia nhập vào học viện của Ferrari vào năm 2018. Tay đua 19 tuổi được cho là đã hoàn tất hai bài kiểm tra trên xe F1 với đội đua Romeo.
Trở thành một phần của chương trình đào tạo các tay đua trẻ của Ferrari mang tới hiệu ứng tích cực cho cậu con trai nhà Schumacher.
Vừa rồi cũng là những thông tin cuối cùng trong bản tin thể thao sáng ngày hôm nay của chúng tôi.